Huyện Cao Phong nằm trong vùng Mường Thàng, là một trong bốn vùng mường cổ nổi tiếng của tỉnh Hòa Bình, Nhất Bi, Nhì Vang, Tam Thàng, Tứ Động, có cảnh quan thiên nhiên tươi đẹp, trù phú với nhiều danh thắng.
huyện cao phong là một trong bốn vùng mường cổ nổi tiếng của tỉnh hòa bình
Khách du lịch lớn cho Cao Phong. Chính thức đưa hoạt động du lịch vào kinh doanh từ năm 2017, công viên thường xuyên tổ chức các chương trình sự kiện như Ngày hội đọc sách, lễ hội cam, lễ hội hoa hướng dương, chương trình về ngày hội gia đình để tạo hình ảnh cũng như quảng bá cuốn hút, tạo sóng để khách du lịch đến tham quan.
Song song với đó là đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng để đảm bảo việc lưu trú, nghỉ ngơi và ăn uống cho du khách.
Chúng tôi đã cải tạo được rất là nhiều, đó là hệ thống cảnh quan về cây xanh.
Tiếp theo là các cái công trình hạng mục về suối Quy Thủy, cảnh quan để tạo cái điểm tham quan cho du khách.
Và từng bước thì chúng tôi sẽ hoàn thiện dần, đó là về cơ sở hạ tầng và về tất cả các cái dịch vụ ở trong công viên.
Tuy nhiên thì trong quá trình làm thì cũng đã được sự tạo điều kiện rất lớn của các bác lãnh đạo tỉnh, huyện và địa phương và người dân trên địa bàn ủng hộ rất là nhiều.
Nên cái việc mà chúng tôi xây dựng dự án gặp cũng rất là nhiều thuận lợi.
Viên cảnh quan ở đây thì mình thấy là.
Sắp xếp rất là đẹp. Tức là mình không hình dung là trên một cái, tức là trước đây thì ở trong đây chỉ là một cái khu đồi rất là hoang vu, rừng rất là hoang vu.
Thế nhưng mà đến bây giờ thì đã được xây dựng cũng như là được bố trí sắp xếp rất là đẹp, hài hòa.
Vừa là cái khu mà để mọi người đến đây cuối tuần để giải trí, để vui chơi.
Và cũng vừa là một cái nơi mà để mọi người đến đây để tham quan học tập về từng những cái kỷ vật.
Từ trước đến giờ.
Không chỉ đóng góp vào sự phát triển chung của ngành du lịch địa phương.
Việc tạo điều kiện và thu hút các doanh nghiệp vào đầu tư.
Cũng giải quyết được việc làm cho lực lượng lao động trẻ dồi dào sẵn có trên địa bàn huyện.
Mình cũng đã được công ty cho đào tạo một số nghiệp vụ trong lĩnh vực thư viện.
Để nâng cao khả năng nói cũng như là khả năng thuyết minh với những kỷ vật.
Cũng như là với những du khách tham quan.
Khi mà đến tham quan triển lãm.
Cũng như là tham quan công viên của chúng em.
Khuôn viên di sản các nhà khoa học Việt Nam luôn luôn là ưu tiên cho người địa phương ở cơ sở.
Tham gia vào các dịch vụ ở trong khuôn viên các nhà khoa học Việt Nam.
Như là tổ xây dựng, tổ cây xanh và tổ hướng dẫn viên cho các khách du lịch.
Để nắm bắt được về cái du lịch ở địa phương mình và các cái di sản văn hóa ở địa phương.
Tạo được công ăn việc làm cho bà con nhân dân để tăng thu nhập.
Xóa được đói giảm được nghèo.
Tạo được nhiều việc làm ở trong cơ sở xã vì là cái nguồn lao động rất nhiều.
Chúng tôi có xây dựng các kế hoạch và có dành một số cái nguồn kinh phí nhất định.
Để mà tiến hành tập huấn cho bà con tiếp cận với lại du lịch.
Tiếp cận với khách thế nào, trong cái ứng xử đối với khách ra làm sao.
Cơ sở quy hoạch của huyện về phát triển du lịch.
Mà đặc biệt là phát triển các tour tuyến du lịch.
Thì chúng tôi sẽ đào tạo.
Nguồn nhân lực phục vụ cho hoạt động du lịch của huyện trong thời gian tiếp theo.
Đến nay, Cao Phong đã hình thành được các tuyến, cụm điểm du lịch theo quy hoạch.
Như tuyến du lịch Bình Thanh, Thung Nai, lòng hồ sông Đà.
Với các điểm làng cổ dân tộc Mường Giao, thăm làng nghề truyền thống dệt thổ cẩm.
Tham quan khu di tích lịch sử diệt xe tăng của anh hùng Cù Chính Lan.
Đền bờ du lịch sinh thái Hồ Hòa Bình.
Tuyến du lịch Tân Phong, Dũng Phong, Yên Lập, Yên Thượng.
Thăm di tích lịch sử văn hóa chùa Quèn Ang.
Vườn hoa núi Cối, chùa Khánh, du lịch bản Mường xã Yên Thượng, Yên Lập.
Tuyến thị trấn Cao Phong, Xuân Phong với du lịch sinh thái miệt vườn.
Du lịch Hồ Cạn Thượng, thăm làng dân tộc Mường xóm Cạn Mừng, xã Xuân Phong.
Nhờ đó, 6 tháng đầu năm nay, lượng khách đến Cao Phong ước đạt trên 220.000 lượt người.
Doanh thu ước đạt gần 16 tỷ đồng.
Tạo thêm nguồn lực quan trọng để Cao Phong đạt các chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội đã đề ra.